Tiếp tục chương trình làm việc của Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Nhiệm kỳ 2019-2024, các đại biểu thảo luận tại Trung tâm thảo luận số 5 với chủ đề.
Tăng cường củng cố tổ chức, đổi mới nội dung, phương thức, nâng cao hiệu quả hoạt động.
Của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong giai đoạn mới.
Tham gia thảo luận có 175 đại biểu với sự tham dự của đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tại buổi thảo luận, các đại biểu cho rằng để đổi mới, nâng cao hoạt động của mặt trận.
Cần hoàn thiện cơ chế lãnh đạo của Đảng, việc này giống như một quyết định cho sự phát triển.
Nền dân chủ của đất nước, qua đó sẽ giúp mặt trận hoàn thiện hơn, sáng tạo hơn.
Lại cái quyết định của mình là quyết định 05 vào năm 2006, khoảng thời gian đó chính phủ có quyết định là để cho mặt trận và các đoàn thể.
Tiến hành cái việc bỏ phiếu tín nhiệm đối với cán bộ chủ chốt ở cơ sở.
Đấy là những thiết chế để chúng ta mở đường cho dân chủ hơn.
Lấy phiếu để làm gì? Cũng để một cái căn cứ để cho các cấp ủy Đảng biết đánh giá.
Có thể là bổ nhiệm, có thể là miễn nhiệm, có thể là khen thưởng để cho người dân được làm chủ thông qua cái lá phiếu.
Tất nhiên đây không phải là phiếu bầu, không phải là phiếu bầu cán bộ mà phiếu đánh giá tín nhiệm.
Mà nếu như một cán bộ nào đó ở khu dân cư mà đánh giá tín nhiệm quá thấp thì rõ ràng các cấp bổ nhiệm cũng phải xem xét lại.
Các đại biểu cũng nhận định hiện nay việc củng cố tổ chức, nâng cao năng lực hoạt động của mặt trận các cấp cơ sở còn nhiều khó khăn và bất cập.
Một số cán bộ hoạt động mặt trận chỉ bằng kinh nghiệm, chưa được đào tạo bài bản.
Chúng ta phải tiếp tục củng cố kiện toàn bộ máy cơ quan chuyên trách của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp.
Để nó phù hợp với chức năng nhiệm vụ theo hướng tinh gọn vì số lượng cán bộ mặt trận không có được nhiều.
Mà nếu như chúng ta không bố trí những người mà tinh gọn, mà có năng lực.
Có bản lĩnh thì rất là khó cho hoạt động công tác mặt trận.
Số lượng cán bộ này là phải tâm huyết, sáng tạo, đảm bảo chất lượng và có cơ cấu phù hợp.
Hiện nay Việt Nam đang hội nhập quốc tế một cách sâu rộng.
Điều đó cũng đặt ra những thách thức nhưng cũng có nhiều cơ hội.
Yêu cầu hoạt động của mặt trận cũng cần đổi mới nội dung, phương thức hoạt động để đáp ứng nhiệm vụ trong tình hình mới.
Các đại biểu đề nghị hoạt động của mặt trận cần hướng vào đối tượng là thanh niên.
Để tạo ra sung lực cho thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập thế giới.
Qua đó góp phần đào tạo ra những cán bộ chuyên trách của mặt trận một cách bài bản và hiệu quả.